Tới kháng sinh thế hệ 3 và 4. Đáng lo ngại hơn, nước ta đã xuất hiện một số loại siêu vi khuẩn kháng tất cả các loại kháng sinh. Điều này đang thực sự là mối đe dọa đáng sợ cho việc điều trị bệnh tật. Khi mà chúng ta sử dụng một kháng sinh thì các vi khuẩn nó luôn luôn có một cái.
tình trạng kháng sinh bắt nguồn từ thói quen mua thuốc không cần đơn của người dân
thậm chí các bác sĩ cũng sử dụng kháng sinh không hợp lý
Việt Nam trong 30 hoạt chất có chi phí nhiều nhất năm 2017 tại các bệnh viện là 34.500 tỷ đồng, thì kháng sinh chiếm phần lớn, khoảng 30% tổng chi thuốc. Tình trạng kháng kháng sinh bắt nguồn từ thói quen mua thuốc không cần đơn của người dân, thậm chí các bác sĩ cũng sử dụng kháng sinh không hợp lý. Thứ nhất là hiện nay người dân là luôn luôn có xu hướng đi khám bệnh.
Nhưng mà khi cần kê đơn thì không cần phải gặp bác sĩ.
Mà chỉ cần đi ra nhà thuốc và nói các triệu chứng là có thể đơn giản mua được thuốc.
Ngay. Cái điều thứ hai là vấn đề là sử dụng kháng sinh một cách bừa bãi, không cần biết căn nguyên.
Cái thứ ba là vấn đề cái kiến thức của người dân.
Những kiến thức cơ bản khi ta sử dụng kháng sinh phải đủ liều, đúng đường dùng.
Cũng như là phải sử dụng có những cái thời gian một cách nhất định.
Thường chỉ sử dụng 1-2 ngày, người bệnh thấy ổn định thế là tự không dùng nữa.
Nếu kháng thuốc, người bệnh phải nằm viện lâu hơn và tỷ lệ tử vong tăng ở tất cả các nhóm tuổi.
Không chỉ làm mất đi cơ hội sống của người bệnh.
Kháng kháng sinh còn đặt ra những thách thức điều trị bệnh trong tương lai.
Cũng như ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế và sự phát triển chung của xã hội.
Mặc cho những nguy hại từ kháng kháng sinh được nói đến rất nhiều.
Nhưng thực tế việc lạm dụng kháng sinh vô tội vạ vẫn chưa có chiều hướng khả quan hơn.
Bên cạnh vấn đề kê đơn kháng sinh của các bác sĩ cũng cần có các biện pháp chấn chỉnh.
Thì việc tự làm thầy thuốc của người dân là nguyên nhân chính khiến cho tình trạng kháng kháng sinh đang ngày càng trầm trọng.
Mặc dù đã triển khai.
Nhiều biện pháp.
Thế nhưng việc dễ dàng mua thuốc không cần đơn vẫn còn phổ biến.
Và từ đó trở thành thói quen tự làm thầy thuốc của người dân.
Quản lý việc mua bán thuốc mà không cần đơn là yếu tố tối quan trọng.
Để ngăn chặn tình trạng kháng kháng sinh đang ngày càng gia tăng.
Không cần đơn, thậm chí không cần hỏi người mua đang điều trị căn bệnh gì.
Chỉ cần tên thuốc là lập tức có ngay.
2009 đến hết năm hai nghìn mười.
Số lượng thuốc kháng sinh ở Việt Nam bán ra cộng đồng đã tăng gấp 2 lần.
Có tới 88% kháng sinh tại thành thị được bán mà không cần kê đơn.
Ở nông thôn, tỷ lệ này lên đến 91.
Trên thực tế, việc tự ý điều trị bệnh đã trở thành thói quen ăn sâu vào người dân nước ta.
Bởi tâm lý ngại, ngại đi khám, ngại chờ.
và ngại đi khám
Và thế là cứ lần trước uống thuốc gì, lần này uống thuốc đấy.
Dấu hiệu giống nhau thì uống thuốc giống nhau mà không cần biết tác dụng, liều lượng của thuốc ra sao.
Thế nhưng có một vấn đề thấy rõ, nếu người dân mua nhưng nhà thuốc không bán.
Thì cũng không thể hình thành thói quen như vậy được.
Một người bệnh kể cả khi chúng tôi đi sang nước ngoài khi bị ốm.
Không thể nào mà chỉ mua một viên kháng sinh mà không có đơn cả.
Và khi bạn đến nhà thuốc thì bạn sẽ thấy đấy, sẽ có rõ ràng là cái danh mục thuốc bắt buộc phải bán.
Khi có đơn của thầy thuốc.
Cái vấn đề dược là rất là quan trọng.
Cơ quan dược cũng như phải phối hợp với cơ quan quản lý phải giám sát.
Để đảm bảo thứ nhất là người bệnh phải được nhận điều trị một cái thứ thuốc đúng.
Thứ hai là cái vấn đề thuốc không được mua một cách bừa bãi.
Và ở bất kể một nhà thuốc nào mà không cần có đơn của người thầy thuốc.
Mặc dù Bộ Y tế đang nỗ lực thực hiện liên thông kết nối các cơ sở bán thuốc.
Nhằm quản lý chất lượng thuốc, số thuốc bán ra.
Nhưng quản lý việc mua bán thuốc không kê đơn.
Công bằng mà nói còn nhiều khó khăn.
Đó là số cơ sở bán thuốc nhỏ lẻ rất nhiều.
Và khó khăn ở chính sự hợp tác của người dân.
Vì vậy, muốn ngăn chặn việc mua bán thuốc không cần đơn.
Rõ ràng cần có sự vào cuộc của tất cả các ban ngành liên quan.
Bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân phải liên tục kiểm tra các quầy thuốc.
Không chỉ là xử phạt hành chính mà cần có cơ chế xử phạt nghiêm khắc.
Khi phát hiện sai phạm mới đủ sức răn đe.
Những biện pháp kiểm soát chặt chẽ cần mang tính thường xuyên, liên tục và lâu dài.
Bởi chỉ khi quản lý được việc mua bán thuốc tự phát.
Thì tình trạng kháng kháng sinh ở nước ta mới có thể giảm thiểu.